Ngày 14 tháng 8, tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân khu 4 tổ chức lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu tại hội trường lớn Trung tâm Hội nghị 25B, thành phố Thanh Hóa.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã gửi vòng hoa kính viếng đồng chí Lê Khả Phiêu.
8 giờ sáng, đoàn đại biểu của Ban Bí thư Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương làm trưởng đoàn, đã dâng hương viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tiếp đó lần lượt là các đoàn đại biểu của tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thanh Hóa cùng đông đảo các đoàn thể tổ chức trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Lê Khả Phiêu sinh ngày 27 tháng 12 năm 1931 tại xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trên cương vị là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân.
Và toàn quân đạt được nhiều thành tựu to lớn trong sự nghiệp đổi mới, công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.